Tiến hành kiểm tra, các lực lượng thuộc công an tỉnh Tiền Giang phát hiện điểm kinh doanh dịch vụ.
Trò chơi điện tử game bắn cá tại khu phố 1 phường 9 thành phố Mỹ Tho.
Đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép dưới hình thức trò chơi điện tử game bắn cá.
Được thua bằng tiền do đối tượng Nguyễn Hữu Xanh tổ chức.
Thời điểm kiểm tra có hai máy game bắn cá đang hoạt động, lực lượng công an tiến hành làm việc.
Người có mặt tại hiện trường. Tang vật thu giữ gồm hai máy game bắn cá, gần 11 triệu đồng.
Khi kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực xung quanh nơi tổ chức đánh bạc.
Lực lượng công an tạm giữ hơn 20 triệu đồng, 11 xe mô tô các loại, 13 điện thoại di động và một đầu thu camera.